Chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết trong bản tin 113 online. Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi của đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện, ngày 7 tháng 4 thì Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư gửi toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân với nghĩa cử cao đẹp, mỗi giọt máu cho đi một cuộc đời ở lại, để hăng hái tình nguyện tham gia hiến máu.
chào mừng quý vị đến với bản tin một trăm mười ba online
Của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, công an các đơn vị địa phương đã chủ động làm tốt công tác quản lý, xuất nhập cảnh, bảo vệ an ninh trật tự các khu vực cách ly tập trung, phối hợp thực hiện tốt công tác phát hiện, tìm kiếm, giám sát cách ly đối với những người nhiễm, nghi nhiễm dịch COVID-19, xử lý nghiêm các trường hợp đưa tin sai về dịch bệnh, không thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm cướp, cướp giật tài sản, trộm cắp, buôn lậu, sản xuất hàng giả liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh. Tuy nhiên,
Diễn biến dịch COVID-19 vẫn còn tiếp tục diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội và phát triển kinh tế văn hóa, đời sống sức khỏe của người dân.
Hưởng ứng lời kêu gọi của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện, tôi kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân phát huy truyền thống cách mạng, tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Tiếp tục thực hiện các công điện, mệnh lệnh chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh trấn áp tội phạm và phòng chống dịch COVID-19. Đồng thời với nghĩa cử cao đẹp, mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, để hăng hái tình nguyện tham gia hiến máu và vận động mọi người khỏe mạnh, đủ tiêu chuẩn cùng tham gia hiến máu cứu người.
Tôi đề nghị thủ trưởng công an các đơn vị địa phương phát động phong trào tình nguyện hiến máu trong đơn vị và chủ động phối hợp với các cơ sở y tế ở trung ương và địa phương.
Để tổ chức hiến máu và bảo đảm chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ theo quy định.
Với tinh thần trên, tôi mong muốn mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân là những chiến sĩ tiên phong, đi đầu, hưởng ứng phong trào tình nguyện hiến máu.
Góp phần vào sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe của nhân dân, vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Chào thân ái và chúc sức khỏe.
Hưởng ứng thư của Bộ trưởng vào sáng ngày hôm nay thì cán bộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tham gia hiến máu tình nguyện trong bối cảnh phải cách ly phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nên việc hiến máu sẽ được công an tỉnh Đắk Lắk chia ra nhiều đợt khác nhau.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Thời gian qua, cùng với lực lượng công an nhân dân trên cả nước.
Cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Lắk là tích cực tham gia nhiều hoạt động để góp sức phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Và hôm nay, hưởng ứng thực hiện thư kêu gọi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hiến máu nhân đạo để góp sức cứu chữa cho các bệnh nhân và bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng.
Theo kế hoạch, sẽ có 1.000 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk tham gia hiến 1.000 đơn vị máu.
Trong sáng nay, có 350 cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát cơ động, tân binh ở trung tâm huấn luyện.
Và một số cán bộ đơn vị khác của công an tỉnh Đắk Lắk đã tích cực tham gia. Ngoài cái việc thực hiện hiến máu.
Trong các cái trường hợp đột xuất thì đơn vị có một cái câu lạc bộ, đó là câu lạc bộ Giọt Hồng. Thì cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động là trong cái thường niên có định kỳ có tổ chức hiến máu theo từng đợt. Qua cái đợt này thì được biết qua kênh thông tin và cái lời kêu gọi của Tổng Bí thư thì thấy cái ảnh hưởng do cái ảnh hưởng của dịch Covid, cho nên là khi lượng máu để hiến.
Vào cái ngân hàng máu trung ương là rất là hạn chế. Vì vậy, cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động thấy đây là một việc làm hết sức là ý nghĩa, tích cực. Đối với bản thân tôi thì là đã trên 30 lần hiến máu. Hàng năm cứ có mỗi đợt hiến máu là luôn luôn tình nguyện xung phong đi đầu hiến máu, trung bình mỗi năm là khoảng 2 đến 3 lần. Và đối với